Đang tiếp tục dâng cao. Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4, hiện tại nước đổ về các lòng hồ thủy điện tại Yên Bái đang ở mức cao.
Nhằm bảo đảm an toàn vận hành cũng như cắt lũ, điều tiết an toàn cho vùng hạ du, các nhà máy thủy điện đã lên phương án an toàn trong mùa mưa lũ.
Thủy điện Thác Bà thuộc huyện Yên Bình là nhà máy thủy điện có công suất lớn nhất tỉnh Yên Bái với công suất 120 MW.
Đến thời điểm này, mực nước tại thủy điện Thác Bà đạt cao trình 54,91 m, đây vẫn đang là mức an toàn do dung tích lòng hồ chứa.
Tuy nhiên, nếu lượng nước tiếp tục đổ về lớn, vượt mức cao trình 57 m, thì nhà máy sẽ tiến hành xả lũ, tránh gây ảnh hưởng đến vấn đề an toàn đập.
Hiện tại thì đang là lũ chính vụ thì mức nước hồ Thác Bà hiện tại mới đang ở mức 54,91 m, thì còn 2 mét nữa thì mới đến cái mức nước giới hạn để có thể như vậy là tiến hành phải xả lũ.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị chu đáo cái công tác cho vấn đề xả lũ.
Khi mà mực nước hồ lên quá cái mức giới hạn cho phép theo cái quy trình lên hồ chứa thì chúng tôi sẽ thực hiện thông báo cho chính quyền địa phương qua rất nhiều kênh.
Thứ nhất là cái kênh mà qua cái hệ thống cảnh báo lũ hạ du.
Thứ hai là chúng tôi sẽ cử người dùng phương tiện như vậy là và loa phóng thanh để di chuyển từ đây về đến Đoan Hùng dọc hai bên bờ sông để thông báo cho bà con hai bên biết trước.
24 giờ trước khi chúng tôi xả lũ.
Trước thực trạng mực nước tăng lên, nhà máy thủy điện Thác Bà đã lập phương án bảo vệ đập, phương án vận hành liên hồ chứa, tăng cường công tác kiểm định an toàn đập.
Duy tu bảo dưỡng các đập chính và đập phụ, lên phương án phòng chống lũ lụt cho vùng hạ lưu.
Chiều nay ngày 17 tháng 8, sau khi kết thúc phần tranh luận cho các bị cáo nói lời sau cùng, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành nghị án và tuyên án phúc thẩm vụ án sai phạm đất đai tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Theo đó, tòa án cấp phúc thẩm chấp nhận đơn kháng cáo của các bị cáo và sửa một phần bản án sơ thẩm.
Theo bản án được tuyên, xét các đề nghị của Viện Kiểm sát, luật sư và các chứng cứ được điều tra làm rõ trong quá trình xét xử.
Hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Lê Đình Thuần, cựu chủ tịch xã 36 tháng tù giam, Nguyễn Tiến Triển, cựu bí thư đảng ủy xã 26 tháng tù giam.
Ba bị cáo Nguyễn Văn Đức, cựu chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã, Bùi Văn Dũng, cựu trưởng ban tài chính xã, Bùi Văn Hồng, cựu xã đội trưởng bị tuyên án 24 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, cựu trưởng công an xã và Nguyễn Văn Khang, cựu kế toán ngân sách xã được giảm án xuống 24 tháng tù treo. Bị cáo Đinh Văn Dũng, nguyên giám đốc văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức và Bạch Văn Đông, nguyên phó giám đốc văn phòng đăng ký đất đai huyện Mỹ Đức được hưởng án treo theo bản án sơ thẩm. Riêng bị cáo Phạm Hữu Sách, hội đồng xét xử cho rằng việc kêu oan là không có căn cứ và cho hưởng 24 tháng tù treo. Theo cáo trạng truy tố, từ năm 2002 đến năm 2013, do buông lỏng công tác quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực đất đai tại địa bàn xã Đồng Tâm, các bị cáo nguyên là cán bộ chủ chốt của xã vì động cơ vụ lợi đã thực hiện việc cấp giao đất trái thẩm quyền, hợp thức đất lấn chiếm cho một số hộ dân trái quy định.
Hôm nay, sau 5 ngày làm việc khẩn trương và nghiêm túc, Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 đã bế mạc.
Hội nghị đã thảo luận và đề ra những nhiệm vụ trọng tâm của ngành ngoại giao trong thời gian tới.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã đề ra các biện pháp cụ thể hóa đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12 trong tình hình mới.
Đề xuất phương hướng xử lý những vấn đề đối ngoại nổi lên hiện nay và trong những năm tới.
Chuẩn bị cho việc Việt Nam đảm nhiệm những trọng trách quốc tế quan trọng như Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Và ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Chủ động và tích cực thúc đẩy tiến trình hội nhập quốc tế, phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta, nhất là về đa dạng hóa, đa phương hóa.
Độc lập, tự chủ và đồng thời là chủ động hội nhập một cách sâu rộng để bảo đảm cái môi trường hòa bình.
Ổn định và phát triển cho đất nước. Đó là cái vẫn là nguyên giá trị và càng ngày càng phát huy.
Cái điểm thứ hai nữa là chúng ta có một cái bề quan hệ rất sâu rộng với tất cả các nước.
Thì cái điểm đó là chúng ta phải nhân lên. Hội nghị đã kiểm điểm lại quan hệ với các đối tác.
Nhất là những đối tác chủ chốt và đối tác láng giềng là làm sao nâng được lên.
Cả về bình diện, về chiều rộng lẫn về chiều sâu.
Phát biểu kết thúc hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá cao việc chuẩn bị tích cực của.
Ban tổ chức trong suốt thời gian diễn ra hội nghị. Việc tham dự của các doanh nghiệp cùng với các bộ.
Ngành địa phương, ngoại giao nghị viện chính là sự sáng tạo, chủ động tích cực để thực hiện công tác.
Ngoại giao mới, đó là ngoại giao đồng hành cùng doanh nghiệp và nhân dân. Phó Thủ tướng đề nghị.
Các trưởng cơ quan đại diện cần tích cực nâng cao trách nhiệm hơn nữa nhằm trở thành cầu nối.
Phát triển kinh tế xã hội giữa Việt Nam và các nước trên thế giới, đóng góp tích cực vào công cuộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, báo Nhân dân tổ chức chương trình trao học bổng Quỹ hạt.
Giống Việt tặng học sinh nghèo hiếu học có thành tích học tập xuất sắc năm học 2017-2018.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Cần Thơ về.
Không khí buổi tổng duyệt chương trình trước giờ phát sóng.
Quỹ hạt giống Việt năm nay sẽ trao 1.300 suất học bổng cho 1.300 em học sinh của 13 tỉnh thành.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Chương trình sẽ là nguồn động viên khích lệ cho các em học sinh.
Đồng thời, cùng với sự tham gia của các nghệ sĩ nổi tiếng, nghệ sĩ nhân dân Thu Hiền.
Nghệ sĩ ưu tú Vân Khánh, ca sĩ Đoan Trang, ca sĩ Đức Tuấn, ca sĩ Tim, bé Ngọc Nhi và vũ đoàn.
Phương Việt với nhiều tiết mục hay, Ngàn ước mơ Việt Nam.
Đóa hoa, Tiếp sức đến trường, Việt Nam tươi đẹp.
Hứa hẹn sẽ là một chương trình nhiều ý nghĩa trước thềm năm học mới năm nay. Đến tham gia với chương trình này thì em cảm thấy chương trình này rất là ý nghĩa đối với những bạn học sinh nghèo để có điều kiện để vượt khó học giỏi. Thì riêng em cũng là một phần tham gia trong chương trình này thì em cảm thấy rất là vui và cảm giác mình được góp một cái sức nhỏ nào đó đối với các bạn nghèo.
Ngoài 3,9 tỷ đồng được trao tặng cho 1.300 em học sinh do Ngân hàng Bưu điện Liên Việt tài trợ.
Chương trình còn nhận được sự hỗ trợ của công ty trách nhiệm hữu hạn quảng cáo thương mại Sen Vàng.
Đài Phát thanh Truyền hình Vĩnh Long, Đại học Cần Thơ, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ trong quá trình thực hiện.
Sau buổi tổng duyệt hôm nay, chương trình sẽ được chính thức tổ chức vào lúc 19 h 30 phút ngày 18 tháng 8 năm 2015.
Tại hội trường, trường Đại học Cần Thơ.
Và được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình Nhân dân, truyền hình Vĩnh Long 2 và các đài truyền hình trong khu vực.
Chuyển sang những thông tin quốc tế.
Trước thềm chuyến thăm của Ngoại trưởng Mỹ tới Triều Tiên, dự kiến diễn ra vào cuối tháng này.
triều tiên tiếp tục kêu gọi mỹ đồng ý tuyên bố kết thúc chiến tranh triều tiên một nghìn chín trăm năm mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba
Để mở đường cho nền hòa bình lâu dài tại khu vực này.
Tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên, đăng bài xã luận cho rằng.
Mỹ có trách nhiệm và nghĩa vụ tuyên bố kết thúc chiến tranh Triều Tiên.
Đây là bước đi cần thiết nhằm xây dựng lòng tin và tạo đột phá về an ninh thế giới.
Nếu tuyên bố kết thúc chiến tranh chưa được ký kết.
Thì tiến trình thảo luận về hòa bình và thịnh vượng trên bán đảo Triều Tiên sẽ là vô ích.
Với hiệp ước đình chiến, một sự cố nhỏ cũng có thể leo thang thành khủng hoảng.
Và đưa mối quan hệ liên triều cũng như quan hệ Triều Tiên Mỹ trở lại giai đoạn căng thẳng.
Cuộc chiến tranh Triều Tiên 1950-1953 trên danh nghĩa chấm dứt bằng một thỏa thuận đình chiến.
Được các bên ký kết ngày 27 tháng 7 năm 1953 tại Panmunjom.
Tuy nhiên, ngay từ khi ký kết, thỏa thuận đình chiến này đã bị đánh giá là có quá nhiều lỗ hổng pháp lý.
Dẫn tới thiếu tính ràng buộc.
Do đó, đây thực chất chỉ là một văn kiện trên giấy, không được các bên tuân thủ nghiêm túc.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo tuyên bố thành lập một nhóm chuyên trách các vấn đề về Iran.
Nhằm gia tăng sức ép về kinh tế và ngoại giao đối với Cộng hòa Hồi giáo này.
Nhóm chuyên trách về Iran sẽ hoạch định chiến lược gây sức ép tối đa với Tehran.
Bao gồm cả khả năng áp đặt lệnh trừng phạt đối với các nước có giao thương với Iran.
Nhiệm vụ của nhóm là chỉ đạo, rà soát và điều phối tất cả các khía cạnh.
Trong hoạt động của Bộ Ngoại giao Mỹ liên quan đến vấn đề Iran.
Và sẽ báo cáo định kỳ trực tiếp với ngoại trưởng.
Ông Bretton Hook hiện là giám đốc hoạch định chính sách của Bộ Ngoại giao Mỹ.
Đứng đầu nhóm này với chức danh đại diện đặc biệt của Bộ Ngoại giao về Iran.
Ông Brian Hook từng là trưởng phái đoàn Mỹ đàm phán với Liên minh châu Âu.
Nhằm điều chỉnh thỏa thuận hạt nhân Iran trước khi Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Quyết định rút khỏi thỏa thuận này vào tháng 5 vừa qua.
Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni ngày hôm nay đã bổ nhiệm.
Thủ tướng đương nhiệm Samdech Techo Hun Sen tiếp tục giữ chức thêm một nhiệm kỳ 5 năm nữa.
Sau khi Đảng Nhân dân Campuchia CPP của ông giành chiến thắng tuyệt đối.
Trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 6 được tổ chức vào ngày 29 tháng 7 vừa qua.
Quyết định bổ nhiệm được đưa ra sau yêu cầu từ CPP.
Chính phủ mới của Campuchia sẽ được thành lập vào ngày 6 tháng 9.
Một ngày sau phiên họp đầu tiên của Quốc hội khóa 6.
Theo kết quả chính thức của Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia.
Đảng CPP đã giành chọn 125 ghế trong Quốc hội khóa mới.
Đây là lần đầu tiên CPP giành được toàn bộ số ghế tại Quốc hội.
Kể từ cuộc bầu cử quốc hội do Liên Hợp Quốc bảo trợ năm một nghìn chín trăm.
Mở ra cơ hội mới cho CPP tự quyết định các quyết sách lớn của đất nước và dân tộc.
Trong nhiệm kỳ 5 năm tới.
Ông Hun Sen đã liên tục đứng đầu chính phủ Campuchia từ năm 1985 đến nay.
Và sẽ tiếp tục giữ trọng trách này thêm một nhiệm kỳ đến năm hai nghìn hai mươi.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.